Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sơn La thông tin đơn vị đã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ ba vụ cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sơn La đã phối hợp với Công an thành phố Sơn La và Công an huyện Mai Sơn.
Phá thành công 3 điểm cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự trên địa bàn.
Bắt giữ ba đối tượng gồm Nguyễn Hương Lan, trú tại phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La.
Đặng Trường Sơn chú huyện Mai Sơn và đối tượng Nguyễn Hồng Phi, thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn.
Kết quả điều tra ban đầu xác định các đối tượng đều cho vay theo hình thức cầm cố xe ô tô.
Cho những người dân vay số tiền từ 100 cho đến 300 triệu đồng với mức lãi suất 5.000 đồng một triệu một ngày.
Thu lời bất chính 30 đến 40 triệu đồng.
Với các hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trương Thị Sen trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam 4 tháng để điều tra.
Tháng 10 năm 2019, bà Hà Thị Lệ Phương trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Thỏa thuận với Sen.
Mỗi người góp 750 triệu đồng.
Mua ba thửa đất tại xã Cư Prao, huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắc.
Khi đặt cọc, bà Phương đã chuyển cho Sen 560 triệu đồng để thanh toán tiền mua đất.
Ngày 10 tháng 10 năm 2019, các bên tới văn phòng công chứng để làm các thủ tục liên quan.
Tại đây chỉ có Sen trực tiếp làm thủ tục với chủ đất.
Và hai bên đã ký kết hợp đồng ủy quyền về việc mua bán ba thửa đất.
Quá hẹn bà Sen không trả đủ 1,3 tỷ đồng.
Nên vợ chồng chủ đất đã lấy lại hợp đồng chuyển nhượng.
Sau đó để bà Phương tin tưởng.
Sen đã đặt làm giả hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đứng tên bà Phương.
Đối với số tiền mà bà Phương đã đưa, Sen chiếm đoạt để tiêu xài cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long cho biết.
Đang xác minh làm rõ để xử lý nhóm đối tượng đánh bạc với hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Xảy ra tại phường Trường An, thành phố Vĩnh Long.
Cụ thể vào ngày 17 tháng 12, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Long.
Phối hợp với công an phường Trường.

Kiểm tra tại căn nhà thuộc khóm Tân Quới Hưng, phường Trường An.
Thì phát hiện bắt giữ bốn đối tượng có hộ khẩu.
Tại các tỉnh Vĩnh Long, Tiền Giang và Bến Tre.
Đang tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tạm giữ tại hiện trường và trên người các đối tượng hơn 22 triệu đồng.
Ba điện thoại di động và nhiều vật chứng khác có liên quan.
Tại Lâm Đồng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và công an huyện Đức Trọng vừa triệt phá đường dây buôn bán tàng trữ.
Pháo nổ với quy mô lớn trên không gian mạng trên địa bàn.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng trinh sát xác định.
Một nhóm đối tượng tại địa bàn huyện Đức Trọng.
Có hoạt động buôn bán pháo nổ trên không gian mạng.
Hoạt động có tổ chức chặt chẽ, tinh vi trong liên lạc.
Ban chuyên án đã triển khai lực lượng.
Tổ chức mật phục bắt quả tang đối tượng Lê Huy Tuyên, chú huyện Đức Trọng.
Đang tiến hành giao dịch với Lê Minh Trực, chú cùng huyện Đức Trọng.
Tại một ngôi nhà trên đường Bạch Đằng, thị trấn Liên Nghĩa.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện thu giữ nhiều loại pháo nổ.
Gồm pháo dây, pháo banh, pháo ông sư, pháo hoa dạng ống dài.
Cùng với pháo hoa nổ các loại 36 viên, 49 viên và 100 viên.
Tổng trọng lượng thu giữ là hơn 620 kg.
Bước đầu Trực khai nhận toàn bộ số pháo trên được mua thông qua mạng xã hội.
Nhằm mục đích bán lại để kiếm lời.
Lực lượng nghiệp vụ Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi.
Vừa bắt giữ một tàu vận tải về hành vi mua bán xăng dầu không có hóa đơn chứng tử.
Thu giữ tăng vật là trên 2 lít dầu đeo.
Qua tuần tra, lực lượng nghiệp vụ phát hiện tàu Hải Hà 558.
Do ông Trần Danh Thân chú tại tỉnh Nghệ An làm thuyền trưởng.
neo đậu tại vùng nước cảng biển Dung Quất, Quảng Ngãi.
Đang thực hiện hành vi sang chiết dầu cho một tàu cá.
Khi lực lượng tuần tra tiếp cận truy đuổi.
Tàu cá lợi dụng đêm tối và thời tiết xấu bỏ chạy khỏi hiện trường.
Tiến hành kiểm tra mặt nước biển vị trí tàu Hải Hà 558 neo đậu.
Lực lượng tuần tra trục vớt thu giữ hơn 2.000 lít dầu đeo.
Không có hóa đơn chứng tử.
Sau đó đã tiến hành niêm phong, thu giữ để điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tai nạn giao thông liên quan đến nồng độ cồn.
Luôn là nỗi ám ảnh đối với gia đình nạn nhân và xã hội.
Trước diễn biến phức tạp về vi phạm nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông Sơn La đã duy trì thường xuyên các chốt kiểm tra.
Với sự cương quyết, cứng rắn đối với người điều khiển xe.
Trong hơi thở có nồng độ cồn, góp phần đảm bảo an toàn giao thông.
Tình trạng này tuy đã có những thay đổi tích cực.
Tuy nhiên, cá biệt vẫn còn một số tài xế không chấp hành quy định.
Một buổi tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Của đội cảnh sát giao thông công an huyện Mai Sơn.
Tại tuyến đường quốc lộ 6 đoạn qua thị trấn Hát Lót.
Qua hơn một giờ kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện.
Lập biên bản xử lý nhiều trường hợp điều khiển xe gắn máy.
Tham gia giao thông vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó, cá biệt có tài xế Lâm Văn Bắc.
Dù đã ngà ngà rượu nhưng vẫn cố tình lái xe.
Kết quả nồng độ cồn trong hơi thở của tài xế là 0,655 mg trên một lít khí thở.
Tương tự như vị tài xế trên, tài xế Lò Văn Toản.
Tuy đã uống rượu nhưng vẫn bất chấp lái xe, thậm chí còn đèo theo vợ của mình.
Ghi nhận trên thực tế, khi xử lý các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông luôn nhận được nhiều lời phân trần.
Vì vài lý do nào đó, nhưng thực tế rằng.
Không có bất kỳ tài xế nào thấy được sự nguy hiểm của hành vi của mình.
Một số người dân thì lấy lý do là về phong tục tập quán.
Là chúng ta bắt buộc là phải dùng rượu bia.
Và một số các trường hợp là có lễ Tết này, có đám ma, đám cưới.
Cũng bắt buộc là phải sử dụng rượu bia. Và.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát phát hiện các trường hợp vi phạm này.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Mai Sơn cũng đã tuyên truyền.
Về kiến thức về trật tự an toàn giao thông.

Trường hợp này là sau khi sử dụng rượu bia.
Thì không được phép điều khiển các loại phương tiện tham gia giao thông.
Qua đó thì cũng kiên quyết lập biên bản.
Và xử lý các hành vi vi phạm theo chuyên đề về nồng độ cồn.
Và không có vùng cấm.
Với quyết tâm kéo giảm tai nạn giao thông.
Trên cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và người bị thương.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an huyện.
Sẽ bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến địa bàn.
Nhất là tại các tuyến địa bàn tập trung.
Đông lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Ý thức của người dân đóng góp vai trò rất quan trọng.
Việc chấp hành nghiêm quy định của pháp luật về an toàn giao thông.
Để phòng ngừa tai nạn giao thông.
Và giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
phục vụ nhân dân đón Tết.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành công điện.
Trong đó có yêu cầu Bộ Công an.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường tuần tra xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Với các biện pháp vừa tăng cường xử lý nghiêm.
Vừa đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Của lực lượng cảnh sát giao thông Sơn La.
Sẽ giúp hạn chế tình trạng lái xe.
Sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Liên quan đến công tác chủ động ứng phó.
Với diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Vào ngày hôm nay, Văn phòng Bộ Công an.
Thường trực Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an.
Có công điện số 12 cdv một.
Gửi thủ trưởng các đơn vị.
Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục Cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Cảnh sát.
Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và giám đốc công an các tỉnh thành phố.
Ven biển từ Quảng Bình cho đến Kiên Giang.
Về việc chủ động ứng phó với diễn biến.
Của áp thấp nhiệt đới. Nội dung công điện.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ như sau.
Nắm chắc tình hình về diễn biến.
Của áp thấp nhiệt đới, chủ động toàn diện.
Các biện pháp kịp thời ứng phó.
Không để bị động bất ngờ, thực hiện.
Tốt các nhiệm vụ, đảm bảo tốt công tác.
An ninh trật tự tại cơ sở, tập trung.
Cao điểm các kế hoạch công tác.
Biện pháp nghiệp vụ để phát hiện.
Xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng.
Thiên tai để vi phạm pháp luật.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai.
Theo phương châm 4 tại chỗ, sẵn sàng.
Trang thiết bị phương tiện đặc trủng.
Chuyên dùng phục vụ cho công tác phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có.
Tình huống xảy ra, đảm bảo an toàn.
Về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng.
Trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở.
Tài liệu, trang thiết bị làm việc.
Các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện tốt công tác.
Hướng dẫn tuyên truyền người dân về.
Kỹ năng ứng phó với thiên tai bằng nhiều hình thức.
Thông tin kịp thời về tình hình thiên tai.
Và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Trong phòng chống thiên tai và tìm kiếm.
Cứu nạn trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tổ chức trực ban nghiêm túc.
Kịp thời thông tin báo cáo.
Về tình hình diễn biến thiệt hại.
Do thiên tai và công tác triển khai ứng phó.
Của lực lượng công an nhân dân về văn phòng bộ.
Theo đúng quy định.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Cù Quốc Quân.
Sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú tại phố 1.
Lâm Sa, thị trấn Cành Nàng.
Huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với.
Đối tượng Vũ Duy Bang, sinh năm 1958.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hợp Tiến.
Huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Văn Sĩ.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại phố Tân Minh Cũ.
Nay là phố Tô Vĩnh Diện.
Thị trấn Triệu Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 0692345860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay.
Cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.